Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội thuộc Công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng Công an phường 6 chia làm nhiều hướng.
Đã đột kích một tụ điểm tệ nạn với nhiều đối tượng tham gia tại phường 6 thành phố Cà Mau.
Đây là tụ điểm cờ bạc đã bị phát hiện và xử lý, nhưng các đối tượng vẫn tụ tập tham gia đá gà đánh bài ăn tiền.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của khu vực.
Tại hiện trường có 21 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà và đánh bài ăn tiền bị tạm giữ.
Kiểm tra trên người và xung quanh khu vực, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ nhiều tăng vật cùng 12 triệu đồng.
Nhiều đối tượng đã có hành vi cản trở và la lối gây ảnh hưởng đến việc ổn định và lập biên bản vụ việc.
Và hiện vụ việc đang được đơn vị công an thành phố Cà Mau tiếp tục xử lý theo quy định.